Tối qua ngày 18 tháng 5, tỉnh Hưng Yên đã long trọng tổ chức lễ công bố thành lập thị xã Mỹ Hào.
Và đón nhận huân chương độc lập hạng ba. Dự lễ công bố có đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội và Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trong những năm qua, Mỹ Hào đã đạt nhiều thành tựu khả quan trên các lĩnh vực.
Tốc độ GDP tăng trưởng bình quân hàng năm đạt hơn 18%.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 108 triệu đô la Mỹ, thu nhập bình quân đầu người đạt trên 75 triệu đồng một người một năm.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Tòng Thị Phóng ghi nhận những kết quả của thị xã Mỹ Hào trong những năm qua.
Đồng thời lưu ý địa phương cần tiếp tục thực hiện có hiệu quả việc bổ sung quy hoạch phát triển đô thị theo hướng bền vững.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp phát triển sản xuất kinh tế.
Nâng cao năng lực của hệ thống chính trị và đào tạo nguồn nhân lực trong lĩnh vực quản lý đô thị.
Tiếp tục chỉnh trang đô thị văn minh, cải thiện đời sống nhân dân, bảo đảm an sinh xã hội.